các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Năm nay, Ủy ban nhân dân quận tổ chức hai điểm chợ hoa xuân tại khuôn viên công viên tuổi trẻ thủ đô.
Phường Thanh Nhàn và khu vực phố Trần Nhân Tông đối diện Hồ Thiền Quang, phường Nguyễn Du.
Hai điểm chợ hoa xuân được tổ chức từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 1 năm 2022.
Tức là từ ngày 13 đến ngày 29 tháng Chạp năm Tân Sửu.
Và mở cửa từ 7 giờ đến 22 giờ hàng ngày để phục vụ nhân dân tham quan mua sắm.
Trong đó chợ Hoa Xuân tại công viên Tuổi Trẻ Thủ đô có quy mô 133 gian hàng.
Chợ Hoa Xuân khu vực phố Trần Nhân Tông có quy mô 58 gian hàng.
Đây là nơi trưng bày các loại hoa, cây cảnh được các chủ vườn trưng bày.
Giới thiệu và bán trực tiếp tới người dân, đồng thời là không gian để mọi người dân.
Trên địa bàn du xuân cảm nhận không khí Tết gần gũi nhất.
Ủy ban nhân dân quận đã chủ động xây dựng kế hoạch, phân công nhiệm vụ cụ thể.
Tới các phòng, ban, ngành, đơn vị liên quan và phường Nguyễn Du, Thanh Nhàn.
Yêu cầu chợ Hoa Xuân được đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Vệ sinh môi trường, phòng chống cháy nổ, đặc biệt đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Không vì được tạo điều kiện mà chúng ta lơ là chống dịch các bạn nha.
Cả nhà vườn tham gia bày bán các sản phẩm và người dân đi mua sắm.
Phải tuân thủ nghiêm công tác phòng chống dịch cũng như đảm bảo vệ sinh xung quanh khu vực chợ.
Điều này sẽ giúp cho chương trình này của quận Hai Bà Trưng ý nghĩa hơn bao giờ hết.